Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sự hoạt động trở lại của hội tụ gió trên các mực khí quyển tầng cao.
Đã khiến cho khu vực vùng núi Bắc Bộ từ chiều tối và đêm qua đã có mưa rông rải rác.
Nên nền nhiệt toàn khu vực giảm hẳn.
Mưa sẽ tập trung nhiều trong ngày 10 và ngày 11 tháng 8.
Với lượng mưa có thể lên tới 50 80 mm trong vòng 24 giờ, có nơi cao hơn.
Vì vậy người dân cần đề phòng với rông sét và gió giật mạnh.
Khu vực vùng núi cần hết sức cảnh giác với lũ quét, sạt lở đất gây nguy hiểm.
Nền nhiệt trong 2 ngày tới tại các tỉnh thành Đông Bắc Bộ cũng không cao.
Chỉ giao động từ 25 đến 33 độ.
Sau đó từ ngày 12 tháng 8 khi mưa giảm nhanh, nền nhiệt tăng nhẹ trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng có mưa rông trên diện rộng.
Lượng mưa phổ biến từ 50 80 mm trong vòng 24 giờ, có nơi cao hơn.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Đồng thời mưa lớn cũng khiến nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Người dân cần đề cao cảnh giác.
Mưa cũng giúp nền nhiệt trên khu vực giảm nhẹ, cao nhất 2 ngày tới giao động từ 30 đến 33 độ.
Và sau đó từ ngày 12 tháng 8, khi mưa giảm nền nhiệt tăng nhẹ trở lại.
Trái ngược với Bắc Bộ thì các tỉnh thành miền Trung hiện không có hình thế gây mưa.
Nên nắng nóng gai gắt vẫn tiếp diễn với nhiệt độ trưa chiều tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi nhiệt độ lên đến 38 40 độ, nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Sang đến ngày 11 và ngày 12, mức độ nắng nóng có xu hướng giảm nhẹ.
Tuy nhiên, cường độ nắng vẫn ở mức gai gắt nên người dân khu vực này cần đề phòng với khả năng cao.
Xảy ra cháy nổ do quá tải điện hay cháy rừng tại vùng núi.
Mức nhiệt cao kết hợp với độ ẩm thấp nên quý vị và các bạn cần lưu ý giữ gìn sức khỏe.
Bổ sung đủ nước, tránh tiếp xúc trực tiếp với nắng nóng trong thời gian dài.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng vẫn duy trì có nắng nóng gai gắt.
Với mức nhiệt cao nhất trong 3 ngày tới đều sẽ ở ngưỡng 34 ba mươi bảy độ ở phía Bắc.
Có nơi còn sẽ vượt ngưỡng 37 độ và có nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Về chiều tối trên khu vực có mưa rông vài nơi, trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Không nắng nóng gai gắt như khu vực Trung Bộ, nhưng ban ngày thời tiết tại khu vực Tây Nguyên.
Cũng có nắng nhiều với mức nhiệt trưa chiều là 30 ba mươi ba độ.
Về chiều muộn, hoạt động của đới gió Tây Nam mang mưa rào và rông rải rác đến cho khu vực.
Với lượng mưa không quá nhiều, tuy nhiên vẫn cần cảnh giác với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như sấm sét và gió giật mạnh đi kèm trong cơn rông.
Lùi sâu về phía Nam, các tỉnh thành Nam Bộ cũng có mưa rông rải rác lúc chiều tối.
Trong cơn rông có thể tiềm ẩn các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ban ngày tại đây có nắng gián đoạn với mức nhiệt trưa chiều phổ biến từ 31 đến.